Trong phiên họp chiều nay, sau khi nghe ý kiến của các đại biểu thảo luận tại hội trường.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã có giải trình chung quanh dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ về một số vấn đề mà đại biểu quan tâm.
Nhiều vấn đề được quy định trong dự án luật đã được các đại biểu đồng tình và thống nhất cao.
Như việc bổ sung các quy định liên quan đến dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Trình độ chuyên môn của cá nhân hoạt động dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Cơ chế giám sát chặt chẽ đối với cá nhân cung cấp dịch vụ tư vấn bảo hiểm độc lập.
Thống nhất với nhiều nội dung, các đại biểu đã cho ý kiến và nhất trí sẽ xem xét thông qua dự án luật.
Tại một kỳ họp, đại biểu Nguyễn Thanh Xuân cho rằng dự án luật vẫn còn một số nội dung quan trọng.
Mà ban soạn thảo cần lưu ý.
Tôi cũng xin đề nghị ban soạn thảo cần tiếp tục nghiên cứu, rà soát, đối chiếu.
Bổ sung những quy định phù hợp với luật của các tổ chức quốc tế và luật các nước khác.
Mà Việt Nam đã tham gia ký kết.
Hợp tác, tránh tình trạng phải tiếp tục sửa đổi bổ sung nhiều lần.
Tiếp thu ý kiến các đại biểu và cho rằng ý kiến của đại biểu Nguyễn Thanh Xuân.
Rất đúng với tình hình thực tế phát triển hiện nay của đất nước.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết, ban soạn thảo đã rà soát cẩn trọng.
Các nội dung luật cũng như nội dung các bộ luật có liên quan trong lĩnh vực này.
Đặc biệt là trong hai luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Đối chiếu so sánh với không chỉ cái CPTPP mà còn cả những cái khung khổ hội nhập mà chúng ta đã tham gia. Đặc.
Biệt là một số các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới mà chúng ta tham gia, trong đó có CPTPP.
Và sắp tới đây là cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với Liên minh châu Âu.
Và về cơ bản thì báo cáo với các đại biểu Quốc hội là những cái nội dung mà trong cái sở hữu trí tuệ.
Liên quan đến cái luật sở hữu trí tuệ của chúng ta cũng như là về cái luật kinh doanh bảo hiểm.
Thì đã được là cập nhật và cũng đã được là chuẩn bị trước để cho có sự tương thích.
Và có cái sự phù hợp đối với các khung khổ hội nhập, đặc biệt là ở thế hệ cao.
Các hiệp định thương mại tự do mà chúng ta sắp tới sẽ ký kết và tham gia tiếp.
Sau phiên thảo luận này, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục nghiên cứu kỹ và cẩn trọng rà soát.
Tiếp thu đầy đủ ý kiến của các đại biểu, bảo đảm tính khả thi cũng như hiệu quả.
Trong quá trình tổ chức thực thi luật sau này khi luật được thông qua.